Dưỡng da của cái mùa hanh khô này thì chúng ta phải có một lời khuyên gì?
Thì khi cái mùa hanh khô này thì đây là cái mùa đổi mùa.
Khi đổi mùa thì da chúng ta sẽ phản ứng rất nhiều phản ứng khác nhau.
Có những người cảm giác là da mình dầu hơn.
Có những người mà phản ứng thấy rằng mặt mình lên mụn.
Thì tất cả những cái điều đó nó khiến cho làn da chúng ta đôi khi trở nên xỉn màu.
Hoặc là trở nên có tình trạng nó trầm trọng hơn.
Thì chúng ta có ý thức ngay từ khi chúng ta đổi mùa là gì?
Một là chúng ta không không nên để làn da quá khô hay để làn da quá dầu. Đúng.
Đặc biệt với mỗi làn da nhạy cảm thì chúng ta phải lựa chọn cái kem chống nắng.
Hoặc kem dưỡng ẩm hoặc sữa rửa mặt nó phù hợp.
Cái mùa đổi mùa này chúng ta không được nên làm khiến làn da chúng ta quá khô.
Mà hãy lựa chọn cái làn giữ ẩm làm sao nó vừa phải.
Để làn da chúng ta nó hơi mướt một chút.
Kể cả kem chống nắng, kể cả về dưỡng ẩm, kể cả về sữa rửa mặt.
Thì ta lựa chọn cái sản phẩm nó phù hợp làn da.
Tôi không khuyến cáo chúng ta lựa chọn một cái sản phẩm nào nhất định.
Tại vì mỗi típ da sẽ có một cái lựa chọn phù hợp.
Nhưng nói chung là gì?
Chúng ta rửa mặt xong thì đừng để da mặt chúng ta khô quá, khô là không được.
Mà lựa chọn sữa mặt mà nó hơi dịu dàng một chút.
Cái dưỡng ẩm thì đừng để dưỡng ẩm xong mà nó nhờn quá.
Kem chống nắng thì có thể kem chống nắng vật lý, kem chống nắng hóa học.
Thì đối với kem chúng ta đang lên mụn như này rồi.
Chúng ta dùng kem vật lý thì nó bóng nhờn.
Thì nó chắc không phù hợp rồi. Vậy.
Ra sao? Nếu chúng ta muốn lời khuyên tốt nhất thì nên đến gặp các bác sĩ chuyên khoa da liễu. Các bác sĩ sẽ khám theo tình trạng da chúng ta cần cái gì.
Có cần thêm sản phẩm bôi hay sản phẩm uống.
Hay những sản phẩm cung cấp vitamin cho da chúng ta không?
Thì bác sĩ sẽ lựa chọn sản phẩm tốt nhất của Nga.
Ở với thời kỳ này thì có hai cái điều chúng ta chú ý là gì?
Chúng ta không quá nóng, chúng ta thường bỏ quên việc uống nước.
Thì việc uống nước rất quan trọng chúng ta.
Nên chúng ta vẫn phải bù đủ sung đủ 2 lít nước mỗi ngày.
Và kem chống nắng một lần nữa là sao?
Mặc dù trời không quá nắng gắt.
Nên kem chống nắng chúng ta phải dùng thường xuyên.
Ít nhất chúng ta phải dùng 2 lần một ngày.
Còn hoàn hảo chúng ta phải dùng 3 tiếng một lần.
Với độ SPF phù hợp từ 30 đến 50.
Và loại kem chống nắng phù hợp với từng tuýp da.